Từ lâu tình trạng ô nhiễm đã diễn ra trên dọc tuyến sông Cửu An, đoạn chảy qua các huyện Thanh Miện, Bình Giang của tỉnh Hải Dương.
Mặc dù người dân đã kiến nghị tới các cơ quan chức năng, nhưng đến nay tình trạng ô nhiễm trên tuyến sông này ngày càng nghiêm trọng hơn.
Những ngày không có nước, rác phủ kín mặt sông, lượng rác thải sinh hoạt, rác thải công nghiệp đổ xuống đã biến dòng sông trở thành dòng nước xanh đen.
Bốc mùi hôi thối, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân nơi đây. Nước sông này thì nó ô nhiễm theo từng đợt, một năm thì tầm 5-6 đợt. Mỗi một lần nó xả về thì nước nó bốc mùi đen xì lên mà thối, dân ở đây thì.
Sông Cửu An phục vụ tưới tiêu cho toàn bộ diện tích huyện Thanh Miện, Bình Giang.
Những năm gần đây, không chỉ riêng dòng sông Cửu An mà còn nhiều tuyến sông khác trong hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Chảy qua địa bàn tỉnh Hải Dương đều bị ô nhiễm nghiêm trọng. Tất cả các nguồn.
hệ thống thủy lợi bắc hưng hải dương đều bị ô nhiễm nghiêm trọng
Các cấp chính quyền tỉnh Hải Dương cần vào cuộc tích cực để kiểm soát việc xả thải trực tiếp vào dòng sông.
Bảo vệ môi trường cũng như bảo đảm dòng nước sạch phục vụ sản xuất cho người dân.